Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao về việc tổ chức các chuyến bay trọn gói.
Đưa công dân Việt Nam từ Nhật Bản, Hàn Quốc và Đài Loan về nước theo hình thức tự chi trả toàn bộ.
Giai đoạn từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 15.
Sẽ có 7 sân bay sẵn sàng đón khách và 33 chuyến bay mỗi tuần.
Chuyến bay do các hãng hàng không Việt Nam khai thác chỉ vận chuyển công dân Việt Nam từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan về nước.
Danh sách công dân do các hãng hàng không phối hợp trực tiếp với cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam.
Tại từng địa bàn tổng hợp và chuyển đơn vị tổ chức chuyến bay thu tiền xuất vé.
Tổng số chuyến bay hàng tuần từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan về 7 điểm tại Việt Nam là 33 chuyến bay trên một tuần.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết sẽ tổng hợp kế hoạch khai thác của các hãng hàng không, điều phối giãn cách các chuyến bay.
Và thông báo cục lãnh sự để chuyển cơ quan đại diện ngoại giao lịch trình các chuyến bay.
Sẽ thực hiện từ mỗi quốc gia vùng lãnh thổ cho toàn bộ giai đoạn với mức giá trọn gói.
Để cơ quan đại diện ngoại giao công khai thông tin chuyến bay trên trang thông tin điện tử của cơ quan đại diện.